Thời điểm hiện tại, các địa phương đã thu hoạch được hơn 2 phần 3 diện tích trồng dưa hấu.
Hiện nay, trên nhiều cánh đồng dưa của xã Tam Vinh, Tam Phước, Tam Lộc vẫn còn khá nhiều ruộng dưa đến kỳ thu hoạch xuất bán với tổng diện tích khoảng 50 hectare, ước tính khoảng trên 1.000 tấn dưa.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, dưa hấu liên tục rớt giá, khiến người nông dân trồng dưa gặp nhiều khó khăn.
Xuất khẩu của dưa là không xuất khẩu được.
Nên là người dân phải bán trong nội địa, do đó là cái tình hình nó cũng giá cả nó cũng giảm hơn rất là nhiều so với trước đây.
Phòng nông nghiệp thì cũng đang nắm lại các thông tin tình hình và kêu gọi một số người dân để cùng hỗ trợ cho ở các nơi để hỗ trợ cho nhân dân địa phương để cùng giải quyết cái đầu ra.
Còn về lâu dài thì sẽ có một số cái định hướng là sẽ quy hoạch đảm bảo cái điều kiện để trồng, để sản xuất dưa.
Và đồng thời là thực hiện.
Về xây dựng cái thương hiệu sản phẩm.
Hiện tại đã có một số tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp về huyện Phú Ninh mua dưa giúp cho bà con với giá 4.000 đồng một kg.
Sau đó đưa đi các tỉnh thành phố trong nước để bán.
Tuy nhiên, điều đó so với sản lượng dưa còn cần phải tiêu thụ tại các đồng ruộng của huyện Phú Ninh vẫn còn quá nhỏ.
Do vậy, người trồng dưa ở đây và các địa phương lân cận cũng đang loay hoay tìm đầu ra cho nông sản của mình.
Cuối tháng 3 vừa qua, sự việc củ cải trắng do người nông dân tại thôn Đông Cao, xã Tráng Việt, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội sản xuất ra rồi nhưng gặp khó khăn trong tiêu thụ.
Được biết, diện tích cây vụ đông năm 2017 2018 tại thôn Đông Cao và khoảng 80 hectare trồng củ cải trắng.
Năm nay được đánh giá là năm có thời tiết thuận lợi để cây vụ đông sinh trưởng và phát triển.
Do đó, sản lượng củ cải trắng tại thôn Đông Cao đã tăng.

Được mùa, người nông dân chưa hết vui mừng thì đã chuyển sang lo lắng bởi lẽ cung vượt quá cầu đã khiến khó khăn trong tiêu thụ.
Năm nào cũng vậy, cũng có một cái thời gian nó rẻ.
Thì năm nay thì lại kéo dài hơn, nhưng nhìn tổng thể thì năm nay cũng là những cái năm mà chất lượng củ cải.
Nhân dân người ta trồng chất lượng củ cải và cũng như là giá cả thì cũng được mùa.
Thế nhưng mà năm nay thì cái giá mà đặc biệt từ Tết thì là nó rớt xuống là do bà con thì.
Cũng mua đất và thuê đất ở một số xã bạn.
Do vậy là nhân dân đầu tư vào trồng rất là nhiều, cho nên là cung nó lớn hơn cầu.
Củ cải thu hoạch ngay nếu chưa tiêu thụ được thì người nông dân rất khó bảo quản.
Còn nếu không thu hoạch ngay thì củ sẽ bị già, xúc và trọng lượng lớn thì lại càng khó khăn tiêu thụ hơn.
Thêm vào đó là trên thị trường hiện nay, các sản phẩm nông sản với khối lượng lớn.
Mẫu mã đẹp thì đa phần người tiêu dùng sẽ nghi ngại, không dám mua bởi sợ đó không phải nông sản của Việt Nam.
Dẫn đến việc khi người nông dân chưa kịp tiêu thụ để củ cải trên đồng ruộng thì củ cải sẽ to lên và càng khó khăn hơn khi tiêu thụ.
Năm nay nó giá cả như thế này, cung vượt quá cầu.
Thì thôi bây giờ tôi cứ miễn là làm sao kêu gọi các cái bếp hay là hoặc để cho người ta biết được cái hàng của mình.
Hàng chính thực là mình làm là Việt Nam, sạch, làm sạch 100% chứ không phải có thuốc bảo vệ thực vật.
Các thứ là có tem các thứ đàng hoàng đầy đủ, không phải là mình làm phải theo đúng quy trình của rau an toàn.
Củ rau ví dụ như là 1 kg khoảng độ 4 đến 5 củ thì thị trường người ta đón nhận được.
Nhưng mà đưa ra thị trường một củ rau 2 kg thì là nó khó tiêu thụ.
Bà con nông dân của thôn Đông Cao chúng tôi thì rất là mong muốn được sự quan tâm của các cấp, các ban ngành đoàn thể giúp cho một là làm những cái vấn đề để tiêu thụ hàng năm.
Hầu như là hàng năm, năm nào cũng đến mùa này cũng bị thế. Muốn rằng là có những cái móc nối được các cái đối tác, công ty xí nghiệp, chúng ta có thể là thu mua được cho bà con.
Khi nông sản được giá, người nông dân lại tập trung mở rộng diện tích phát triển lớn là một trong những nguyên nhân khiến dư thừa nguồn cung của một số loại nông sản.
Để điệp khúc được mùa mất giá không tiếp tục xảy ra trên các cánh đồng thì điều cần thiết hiện nay là việc sản xuất phải gắn với thị trường.
Trong đó, quan trọng nhất là cần đẩy mạnh việc liên kết 6 nhà là nhà nông, nhà nước, nhà khoa học, nhà doanh nghiệp, nhà băng và nhà phân phối trong sản xuất và tiêu thụ.
Hàng năm là ít nhất là có 1 đến 2 cuộc. Chúng tôi cũng mời các nhà khoa học đến đây để mà đối thoại với người dân. Thậm chí có những cuộc tới 1 đến 200 người. Và bản thân lãnh đạo thành phố.

và bản thân lãnh đạo thành phố cũng đã chỉ đạo vào huyện nguyễn ủy nguyễn an